Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị vừa liên tiếp bắt giữ 3 xe ô tô chở hàng lậu với số lượng lớn.
Ngày 22 tháng 8, quốc lộ 9, huyện Đắk Rông, lực lượng chức năng đã phát hiện ô tô khách mang biển kiểm soát 74D.
do tài xế Trần Đình Quang, trú tại thành phố Đông Hà điều khiển.
Trên xe có 1.490 gói thuốc lá và 6 lon sữa Ensure.
Tất cả số hàng đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng phát hiện ô tô mang biển kiểm soát 74D.
Do lái xe Võ Minh Hiếu vận chuyển 3,7 tấn đường kính trắng.
Và xe ô tô mang biển kiểm soát 74D 00222 do lái xe Lê Sĩ Hòa điều khiển vận chuyển 3,5 tấn đường kính trắng.
Số hàng trên cả hai xe đều do nước ngoài sản xuất, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
Hiện lực lượng chức năng đã thu giữ toàn bộ số hàng lậu, hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định.